Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Phú Thọ tiếp tục tự hào khi có nữ sinh đạt 29,8 điểm.
Đứng top đầu thí sinh có điểm ba môn xét tuyển đại học cao nhất cả nước.
Đó là em Ngô Thu Hà, học sinh lớp 12 chuyên toán trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương, tỉnh Phú Thọ.
Sinh ra trong một gia đình có mẹ là giáo viên, bố là công an, từ nhỏ Thu Hà đã có kết quả học tập xuất sắc.
Năm 2016, Hà đỗ thủ khoa chuyên toán của trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương và nhanh chóng trở thành một hạt nhân xuất sắc của khối chuyên toán.
Hà cho biết em học kỹ những kiến thức cơ bản rồi mới đọc thêm một số sách để luyện dạng bài tập nâng cao hơn.
Em xây dựng kế hoạch học ngay từ đầu nhờ sự định hướng của bố mẹ và của thầy cô nữa. Và
Theo cái kế hoạch đấy thì em xây dựng cái chương trình học của em là.
Học nắm chắc kiến thức cơ bản, từ từ đấy mở rộng ra những bài khó hơn, những phần kiến thức khác. Với 29,8.
Điểm, Ngô Thu Hà vẫn giữ nguyên nguyện vọng xét tuyển ban đầu là nộp hồ sơ vào trường Đại học Y Hà Nội.
Trở thành thủ khoa khối B chính là cánh cửa để em bước tiếp hành trình chinh phục ước mơ của mình.
Ước mơ trở thành bác sĩ đa khoa, chữa bệnh cứu người.
Tôi có định hướng cho cháu vào một số cái nghề.
Có thể là nghề y, có thể là nghề.
Thì tùy con lựa chọn.
Và con nếu con thấy nó phù hợp với cái năng lực của mình thì con theo.
Chứ gia đình thì không có một cái gì là áp đặt.
Ngành giáo dục và đào tạo đất tổ thêm một lần nữa tự hào với thành tích 2 năm liền.
Có thí sinh là thủ khoa của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Ngô Thu Hà hiểu rằng chặng đường phía trước sẽ còn rất dài.
Kết quả hôm nay.
Sẽ là bước đệm để cô học trò sinh năm 2001 thêm tự tin, vững vàng bước đi trên con đường mình đã chọn.